Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trương Phi Long, 24 tuổi, trú tại ấp 4, xã Vĩnh Thuận Đông, huyện Long Mỹ về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 15 tháng 10, Long và Trương Văn Nhí, 14 tuổi, trú tại ấp 3, xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, cùng một vài người bạn tổ chức nhậu tại một quán cà phê ở ấp 4, xã Vĩnh Thuận Đông.
Trong lúc uống rượu, Long bực tức vì Nhí nói chuyện văng tục nên lấy dây võng trói Nhí vào cột bên hông quán nước, tưới xăng lên mình Nhí và dọa đốt.
Khi Long vừa bật quẹt lên thì bất ngờ ngọn lửa bùng cháy. Thấy Nhí kêu la, Long hoảng sợ cởi dây cho Nhí, rồi cởi áo dập lửa và nhờ hàng xóm đưa đi cấp cứu.
Sau khi chuyển lên Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ vì bị bỏng đến 40% diện tích cơ thể, Nhí tiếp tục được đưa lên Bệnh viện Nhi đồng 2 tại thành phố Hồ Chí Minh chữa trị.
Về phần Long đã đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.